Sáng nay, Tòa Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và hai đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Hai đồng phạm với bị cáo Nguyễn Đức Trung gồm Nguyễn Trường Giang.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Công ty Arctic và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cả ba bị cáo cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã đề nghị hội đồng xét xử.
Triệu tập tất cả những người liên quan có mặt trong buổi làm việc.
Tại bờ hồ Hoàn Kiếm vào chiều ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Mười sáu, trong đó có ông Nguyễn Thế Hùng, khi đó là Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Và một số cán bộ văn phòng UBND tp Hà Nội, cán bộ nhân viên kỹ thuật của công ty thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Trung cũng đề nghị triệu tập những người liên quan đến việc đề xuất.
Đàm phán mua chế phẩm Redoxi 3C.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, bị cáo Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu.
Trong việc dừng sử dụng hóa chất cũ để mua hóa chất mới.
Chỉ đạo miệng, bị can Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội làm trái pháp luật mua hóa chất qua công ty Arctic.
Công ty của gia đình bị cáo Trung, mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty Arctic.
Gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.